Sau 5 tháng tập trung thi công, hôm nay dự án xây dựng hầm chui tại nút giao thông An Sương.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức được hoàn thành, góp phần giảm ùn tắc giao thông.
Tại khu vực cửa ngõ Tây Bắc của thành phố.
Sau nhiều lần giãn tiến độ thi công do vướng mặt bằng và chịu ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Đến nay, nhánh hầm chui N2 có chiều dài 385 m hướng từ huyện Củ Chi vào trung tâm thành phố.
Đã chính thức thông xe toàn dự án xây dựng hầm chui tại nút giao thông An Sương.
Có tổng mức đầu tư hơn 514 tỷ đồng đã hoàn thành, giúp giải quyết tình trạng kẹt xe.
Tại khu vực giao giữa quốc lộ 1 và quốc lộ 22 vốn có mật độ phương tiện lưu thông rất lớn.
Đặc biệt là kỳ vọng từng bước xóa bỏ điểm đen tai nạn đã tồn tại nhiều năm nay.
Trong 5 năm tới, tp hcm tiếp tục triển khai dự án cải tạo quốc lộ 22.
Một số cây cầu vượt, đặc biệt là tuyến cao tốc tp hcm, Một Bài, Tây Ninh.
Để tăng cường năng lực giao thông, nối kết liên vùng ở cửa ngõ Tây Bắc thành phố.